Giả danh công an Nguyễn Văn Vĩnh trú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, thông tin có lô xe cần thanh lý với giá rẻ để nhiều người dính bẫy, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Song hành vi của Vĩnh đã không thể qua mắt được cơ quan công an và đã bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự xưng là công an công tác tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tháng 6 năm 2014, Vĩnh mang một chiếc xe máy Honda hiệu SH 150i bán cho ông Võ Văn Dự trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với giá 44 triệu đồng và yêu cầu phải giữ kín vì đây là xe của đơn vị cấp.
Vĩnh làm giấy tờ giả đưa cho ông Dự. Đến tháng 7 năm 2014, Vĩnh thông báo rằng công an thành phố Bà Rịa đang có 423 chiếc mô tô các loại cần bán đấu giá và Vĩnh sẽ đứng ra lo mọi chuyện nếu ông Dự đồng ý tham gia.
Vĩnh đã soạn một văn bản với nội dung ông Dự đã trúng đấu giá. Ngày 26 tháng 12 năm 2014, Vĩnh đòi ông Dự chuyển 15 triệu đồng để bồi dưỡng cho lực lượng trong kho giữ xe và hứa sẽ đưa trước cho ông Dự hai chiếc xe.
Tuy nhiên, lấy lý do lô hàng trên tạm hoãn đấu giá vì có dấu hiệu tiêu cực nên không bán cho ông Dự nữa, đợi khi có người mua lô xe trên, Vĩnh sẽ lấy tiền để trả cho ông Dự.
Đến tháng 5 năm 2015, Vĩnh tiếp tục lừa và sẽ giúp con gái ông Dự vào trường Đại học Công an Nhân dân.
Vĩnh phối hợp với đối tượng tên Long chưa xác định được lai lịch, đóng giả là giáo viên của trường Công an Nhân dân, chiếm đoạt của ông Dự số tiền là 70 triệu đồng.
Cùng với thủ đoạn trên, Vịnh đã móc nối làm biển số giả và bán cho nhiều người những chiếc xe không rõ nguồn gốc, thu về hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa tổ chức trao trả 50 triệu đồng cho chị Lê Thị Kim Thành, trú tại tổ 13 phường Quan Triều, thành phố Thái Nguyên, là bị hại của vụ trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Trước đó thì trên đường từ cơ quan về nhà, chị Thành có làm rơi thẻ ATM và bị đối tượng xấu nhặt được đem đi rút lấy 50 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Thái Nguyên đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, tiến hành truy xét. Sau gần một tuần đã làm rõ đối tượng, thu hồi tài sản trả lại cho chị Lê Thị Kim Thành.
Thưa quý vị và các bạn, trước sự phức tạp của các vấn đề an ninh trật tự tại các khu vực dọc tuyến biên giới Việt Nam Lào, xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã tăng cường công tác phối hợp với lực lượng công an và bộ đội biên phòng, chủ động đề ra các phương án, biện pháp để ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, giữ gìn bình yên nơi biên giới. Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi giao ban giữa Ủy ban nhân dân xã Chiềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La với lực lượng công an và bộ đội biên phòng.
một buổi do ban giữa ủy ban nhân dân xã triền sơn huyện mộc châu tỉnh sơn giữ gìn bình yên nơi biên giới ghi nhận sau của phóng viên tổng giám đốc công an và bộ đội biên phòng

Các ngay từng hộ gia đình đã có chuyển biến nhận thức sâu sắc về công tác này.
Nên trong thời gian qua các vụ việc ở trên địa bàn xã giảm hẳn so với trước.
Trường Sơn là xã biên giới của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với 8,2 km đường biên giới, giáp danh với nước bạn Lào.
Có nhiều đường mòn, đường tiểu ngạch nên tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là việc bà con nhân dân do nhận thức còn hạn chế, bị lôi kéo, rụ rỗ.
Làm những việc ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa bàn.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền luôn được các lực lượng.
Mà nòng cốt là lực lượng công an, tổ chức thường xuyên nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Về biên giới và quy chế biên giới quốc gia, vận động nhân dân tham gia phòng ngừa.
Phát hiện tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự tuyến biên giới, cửa khẩu.
Bảo vệ đường biên cột mốc, giải quyết kịp thời có hiệu quả các vụ mâu thuẫn.
Xích mích của nhân dân hai bên biên giới, không để xảy ra tình hình phức tạp kéo dài.
Từ đầu năm 2015 đến nay, đã tổ chức được trên 20 buổi tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho nhân dân.
Phát hiện xử lý 11 vụ liên quan đến an ninh trật tự, thu 14 khẩu súng. Đối với địa bàn xã Chiềng Sơn, bên cạnh công tác phòng chống tội phạm về ma túy còn tiềm ẩn những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, tình trạng xuất cảnh trái phép sang Lào, học và truyền đạo trái pháp luật, tình hình di dân.

Thông qua những buổi tuyên truyền, vận động người dân, những buổi giao ban giữa chính quyền xã với công an và bộ đội biên phòng.
Hay những buổi giúp nhân dân lao động sản xuất của lực lượng công an.
Tất cả đều hướng đến mục đích chung là tăng thêm sự đoàn kết quân dân, cùng nhau xây dựng biên giới bình yên, bản làng phát triển.
Chương trình xin được tiếp tục với cụm tin vắn về việc phát hiện và xử lý hai vụ buôn bán vận chuyển hàng cấm, hàng lậu tại tỉnh Đồng Nai và Nghệ.
An. Trong quá trình kiểm tra.
Tấn hàng lậu được vận chuyển bằng tàu hỏa từ ga Hà Nội vào ga Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ trước đó.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên 300 kg pháo hoa.
Đại diện chủ hàng là Lê Văn Tâm, quê tỉnh Bạc Liêu khai nhận.
Được một chủ hàng ở thành phố Hà Nội yêu cầu đến nhận số hàng trên và giao lại cho một đầu mối ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số pháo trên, đồng thời làm việc với ông Tâm để điều tra làm rõ.
Đối với số hàng còn lại, ông Tâm cho biết là nấm linh chi, nhân sâm và thực phẩm chức năng.
Toàn bộ số hàng trên cũng không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Các cơ quan chức năng đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng nói trên để tiếp tục điều tra.
Tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát Môi trường nhận được tin báo xe ô tô khách biển kiểm soát Lào U2.
Do Hồ Văn Tuấn sinh năm 1984, trú tại huyện Diễn Châu làm chủ xe.
Có biểu hiện vận chuyển gỗ lậu từ Lào về Việt Nam.
Nên đã phối hợp với cảnh sát giao thông bố trí lực lượng chốt chặn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại khu vực hầm xe được ngụy trang bằng một bình xăng phụ.
Bên trong cất giấu 11 khúc gỗ đinh hương và tại khu vực lối đi trên xe cũng cất giữ 12 khúc gỗ tương tự.
Quá trình kiểm tra, lái xe không xuất trình được hồ sơ thủ tục pháp lý về số gỗ trên.
Đồng thời khai nhận số gỗ trên được Tuấn mua, vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Tuấn đã chế ra một bình xăng phụ dưới hầm xe để cất giấu gỗ lậu, hòng qua mặt cơ quan công an.
Tổng giá trị toàn bộ số gỗ trên khoảng 100 triệu đồng.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn sập giàn giáo khiến hai người tử vong tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tối ngày 11 tháng 6, tổ công tác do Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng Bộ Xây dựng.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành kiểm tra công trình nhà ở Kim Minh.
Tại buổi kiểm tra, ông Đặng Văn Tàu, chủ đầu tư cho biết, giàn giáo bị sập được tiến hành đổ bê tông vào lúc 4 giờ sáng.
Theo đúng kế hoạch sẽ đổ 6 xe, tuy nhiên khi đổ xe thứ 6 gần xong thì xảy ra vụ tai nạn.
Hai công nhân bị tử vong ở lại trên giàn để nhặt ve chai, còn các công nhân khác đã xuống gần hết.
Khu vực xảy ra tai nạn là khu vực đã hoàn thành việc đổ bê tông.
Ông Hoàng Vũ Thảnh, Phó Chủ tịch thành phố Vũng Tàu đã yêu cầu phòng quản lý đô thị cung cấp đầy đủ toàn bộ hồ sơ cho tổ công tác làm việc.
Phòng giám định thuộc Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, do sự cố xảy ra vào ngày nghỉ nên Sở Xây dựng đã tập hợp nội dung tài liệu.
Để sang tuần sẽ trình Ủy ban Nhân dân tỉnh ký ban hành theo quy định, gồm việc đình chỉ thi công công trình.
Giữ nguyên hiện trạng để xác định nguyên nhân sự cố. Ngoài ra sẽ thành lập tổ điều tra để kiểm tra toàn bộ hồ sơ hiện trạng công trình.
Tổ công tác cũng đã yêu cầu chủ công trình kết hợp với cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần có biện pháp đảm bảo an toàn cho các công trình lân cận.
Nếu sau khi kết quả giám định nguyên nhân sự cố thấy có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì chuyển qua công an để xử lý hình sự, nhưng phải xét nguyên nhân và mức độ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, khoảng 9 giờ 30 phút ngày 11 tháng 6 tại công trình xây dựng tòa nhà 5 tầng Kim Minh.
Tại ngã tư Ba Cu Trần Hưng Đạo, phường 1, thành phố Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu, xảy ra vụ sập giàn giáo khiến hai người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng cứu hộ đã tới hiện trường để đưa nạn nhân ra ngoài, nhưng hai nạn nhân đã tử vong.
Đêm ngày 11 tháng 6 và rạng sáng ngày 12 tháng 6, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng và phương tiện nỗ lực tìm kiếm một nạn nhân bị đuối nước.
Tối ngày 11 tháng 6, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên nhận được tin báo về trường hợp anh Nguyễn Hồng Phong, trú huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang bị đuối nước tại khu vực hồ của trường trung cấp nghề Nam Thái Nguyên, thị xã Phổ Yên.
Đơn vị đã huy động gần 50 cán bộ chiến sĩ và phương tiện tới hiện trường tổ chức cứu nạn. Do điều kiện đêm tối, diện tích hồ rộng gần 300 m2 và có độ sâu trên 3 m gây khó khăn cho công tác tìm kiếm. Đến 4 giờ 45 phút sáng nay, thi thể anh Phong đã được tìm thấy ở dưới đáy hồ và được đưa lên bờ.
Đây là tín hiệu rất khả quan cho các tàu thuyền sau khi đánh bắt được hải sản trên biển trở về.
Thời tiết thuận lợi hiện nay và được mùa cá nục đã tạo điều kiện để các cơ sở chế biến và hấp xí cá hoạt động, tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Đồng thời góp phần thu mua hải sản cho ngư dân trong thời điểm giá cả các loại cá đang sụt giảm do ảnh hưởng từ sự cố hải sản chết bất thường trong thời gian qua.
Nếu như ngư dân xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đang phấn khởi vì được mùa sau những chuyến biển thì.
Nhiều hộ nuôi cá sấu ở huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu lại rơi vào cảnh lao đao vì cá sấu rớt giá xuống mức thảm hại.
Nhiều đàn cá sấu đến lứa xuất bán mà người nuôi không thể bán, nếu bán thì sẽ bị lỗ.
Trung bình mỗi năm toàn huyện có tổng đàn cá sấu lên đến khoảng 200.000 con và không ít hộ dân trong huyện giàu lên nhờ nuôi cá sấu.
Để phát triển nghề này, nhiều hộ đã mạnh dạn đầu tư hàng chục hàng trăm triệu đồng để xây dựng chuồng trại nuôi an toàn.
Tuy nhiên, hơn một tháng qua, nhiều hộ nuôi cá sấu huyện Phước Long rơi vào cảnh lao đao vì cá sấu rớt xuống giá mức thảm hại.
Nhiều đàn cá sấu đến lứa xuất bán mà người nuôi không thể bán, nếu bán thì bị lỗ.
Giá cá sấu thương phẩm trên thị trường hiện nay dao động từ 85.000 đồng đến 90.000 đồng một kg.
Người nuôi lỗ từ 40.000 đồng đến 50.000 đồng một kg, đó là chưa kể công chăm sóc.
Chính vì vậy, nếu người nuôi cá sấu ở huyện Phước Long hiện nay xuất chuồng sẽ lỗ.
Thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 5 ngày nay.
Người nuôi tôm hùm và cá mú ở khu vực bãi Đồng, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên thiệt hại nặng nề do tình trạng tôm hùm và cá mú nuôi bị chết hàng loạt.
Cho đến sáng ngày 12 tháng 6 thì tình hình vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhiều người nuôi có nguy cơ trắng tay, thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Những giải pháp cấp bách đang được người dân, chính quyền địa phương và ngành chức năng triển khai nhằm hạn chế thiệt hại.
Vùng nuôi tôm hùm và cá mú bãi đồng nằm tiếp giáp vũng mắm.
Thuộc xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, sáng ngày 12 tháng 6.
Rất đông người dân đều ra bè kiểm tra tôm cá nuôi trong các lồng và tất cả đều chung một tâm trạng lo lắng tột độ.
Cá mú nuôi chết nổi trắng mặt đầm.
Những con tôm hùm bị chết tiếp tục được vớt lên từ các lồng nuôi.
Và hiện tượng tôm cá chết tuy có giảm hơn ngày 11 tháng 6, nhưng vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại trước sự bất lực của người dân.
Bữa nay thì ai mà kéo lên thì nó không có chết.
Nếu mà mình canh canh lên nửa mặt nước á, nửa nước á.
Còn bả sát đấy là vẫn chết bình thường như hôm qua.
Mới có nghiệm ve không nhưng mấy nghiệm kia nghiệm ve chết tao hút vô đóng đóng đóng chứ.
Ngư cũng ngàn mấy con vậy chứ mấy.
Chứ bố kia bố nã be tẻ.
Đậu. 3 tạ rồi. Vậy tính ra thiệt hại lớn không? Ừ. Chắc lỗ.
Chứ cũng be tẻ, hình như nếu mà bán 4,5 triệu bây giờ mà bán 100 triệu tâm chết mà.
Theo lãnh đạo xã Xuân Phương, tính đến sáng ngày 12 tháng 6, đã có ít nhất 2 tấn tôm hùm có trọng lượng từ 4 lạng đến khoảng 1 kg một con của xã Xuân Phương bị chết.
Riêng cá mú thì chưa thống kê được.
Thiệt hại về tài sản là khá lớn.
Và đáng ngại hơn là tình trạng tôm chết hiện vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Theo lãnh đạo thị xã Sông Cầu và các cơ quan chức năng của thị xã.
Qua kiểm tra thực tế tại hiện trường trong sáng ngày 12 tháng 6 cho thấy.
Rất có thể tôm cá chết tại đây là do hiện tượng ô nhiễm môi trường nước tầng đáy.
Kết hợp nắng nóng gây gắt dẫn đến tảo độc phát triển và nở hoa, gây ra hiện tượng thiếu oxy trong nước.
Tình hình là vẫn là tôm là bị thiếu oxy là chính do cái môi trường.
Nói chung là do môi trường.
Cộng với mấy ngày vừa rồi đây là tảo ánh sáng quá mạnh.
Cho nên là ta phát triển.
Cái tảo này đặc điểm nó.
Khi mà nó phát triển thì nó đi đến đâu thì đặc tính của nó là giải cướp oxy và giải phóng độc tố.
Trước tình hình này, nhiều biện pháp được đưa ra.
Biện pháp trước mắt lúc này là vận động người dân dùng canh nhựa và các vật dụng hiện có nâng lồng nuôi lên khỏi tầng.
Di dời các lồng nuôi khỏi khu vực tôm chết.
Nước không chảy đến các nơi có dòng nước chảy để tránh hiện tượng thiếu oxy.
Trong ngày 12 tháng 6, từ đàn ông đến đàn bà.
Từ người già đến người trẻ.
Đều có mặt tại các lồng bè nuôi tôm cá để nâng lồng hoặc kéo lồng bè tôm đến các vị trí an toàn.
Với hy vọng cải thiện tình hình, hạn chế thiệt hại.
Với cái tình thế này thật ra nó cũng phải là bệnh.
Nếu như một đối tượng bệnh, thí dụ là đen mang hay là đỏ thân.
Thì nó có cái quy trình xử lý vấn đề dịch bệnh.
Tuy nhiên đây là do cái tình hình thời tiết.
Cho nên là cũng khuyến cáo bà con là cố gắng là phải di dời lồng bè.
Phân bổ cái mật độ nó tương đối thưa.
Tìm đến cái khu vực mà nó có mức nước sâu và nó giao lưu nước thường xuyên trong ngày.
Thì có thể nó giải quyết được cái phần nào cái thiệt hại của bà con.
Và trong khi hiện tượng tôm hùm và cá mú nuôi bị chết hàng loạt vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Thì tại bãi đồng, những con cá mú nuôi bị chết tiếp tục bị người dân vứt nổi trắng mặt nước.
Bị phân hủy và trôi theo sóng, góp phần gia tăng tình trạng ô nhiễm môi trường nước tại Vịnh Xuân Đài.
Thưa quý vị và các bạn, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc là trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam.
Đối với những cán bộ chiến sĩ và những người dân ở huyện đảo Trường Sa đang ngày đêm vững vàng vượt qua những khó khăn của thời tiết và cuộc sống.
Thì trách nhiệm ấy càng vinh quang và tự hào hơn.
Vâng, có thể thấy rằng đến với Trường Sa ngày hôm nay thì những dấu tích và con người hiện hữu nơi đây được ví như cột mốc sống.
Là biểu tượng của đất nước Việt Nam, khẳng định chủ quyền của đất nước Việt Nam trên Biển Đông.
Trên đảo Sơn Ca có một vườn hoa mang tên khuôn viên Võ Nguyên Giáp.
Sơn Ca là đảo đầu tiên trong quần đảo Trường Sa có sáng kiến làm một khu vực riêng tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Từ đây, mô hình này đang được nhân rộng ra các đảo tiếp theo.
Có một điều rất đặc biệt là những viên gạch được xây tại đây được thiết kế riêng dùng để xây dựng các công trình mới trên các hòn đảo chủ quyền ở Trường Sa trong những năm gần đây.
Trên từng thước đất, trên mỗi viên gạch đều có những biểu tượng của việc khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đó chính là quốc huy của Việt Nam, là một lời khẳng định, một lời chủ quyền đối với lại là quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Cùng với vườn hoa Đại tướng Võ Nguyên Giáp, hiện trên quần đảo Trường Sa còn rất nhiều những biểu tượng, công trình tượng trưng cho ý chí chủ quyền của dân tộc Việt Nam.
Là nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ ở đảo Trường Sa.
Chùa Sơn Linh trên đảo Sơn Ca hay chùa Vinh Phúc ở đảo Phan Vinh đã trở thành những cột mốc văn hóa quan trọng trên vùng biển chủ quyền của Tổ quốc.
Và ở đó có những người cán bộ chiến sĩ hải quân, nhân dân huyện đảo Trường Sa đã không quản gian khổ, sẵn sàng hy sinh bảo vệ chủ quyền vùng biển đảo Tổ quốc.
Càng làm sáng hơn biểu tượng về sức sống mãnh liệt nơi đảo.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua tại đường Bà Triệu thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng khiến một người phụ nữ đi đường tử vong.
Thời điểm trên, ô tô đông lạnh do tài xế Phan Văn Tuấn, 34 tuổi, khu phố 1 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam điều khiển từ hướng Bắc Nam, sau khi qua cầu Trà Khúc 2 rẽ sang đường Bà Triệu.
Thì cán vào xe máy mang biển kiểm soát 76V5 7197 do bà Nguyễn Thị Lanh trú tại xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi chạy cùng chiều, chở phía sau một người phụ nữ.
Vụ tai nạn làm bà Lanh tử vong ngay tại chỗ, còn người phụ nữ ngồi phía sau may mắn thoát chết.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an thành phố Quảng Ngãi đã có mặt điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Cù Chính Hùng, 34 tuổi.
Trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, ông Hồ Văn Nghĩa, 66 tuổi, trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều khiển xe mô tô chở bà Lê Thị Phương, 50 tuổi, lưu thông trên đường Hội Bài, Phước Tân, huyện Tân Thành, theo hướng từ quốc lộ 51 về xã Châu Pha.
Khi đến khu vực thuộc km số 07 cộng 650, xe của ông Nghĩa va chạm với xe ben biển kiểm soát 37C 16995 do Cù Chí Hùng điều khiển đang lưu thông từ mỏ đất ra đường Hội Bài Tóc Tiên.
Vụ tai nạn làm hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ do đa chấn thương.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do Cù Chí Hùng điều khiển ô tô chuyển hướng không nhường đường cho xe lưu thông trên đường, chính vì vậy đã xảy ra vụ tai nạn đau lòng.
Vừa qua, hàng chục lái xe khách tuyến Phi Long, tuyến Huế, Đà Nẵng thuộc công ty cổ phần xe khách Thừa Thiên Huế đã đồng loạt dừng chạy, khiến mọi hoạt động đón trả khách bị ngưng trệ.
Sự việc này kéo dài không những gây ách tắc giao thông tại bến xe mà còn ảnh hưởng đến nhu cầu đi.
Lại của một bộ phận người dân. Tại trụ sở của công ty cổ phần xe khách Thừa Thiên Huế, toàn bộ xe khách hãng Phi Long và 20 tài xế phụ xe đã tập trung ở đây để phản đối việc công ty không giải quyết những kiến nghị của anh em công nhân.
Theo các lái xe của hãng này, hiện mức khoán mà họ phải đóng hàng tháng khá cao, trong khi đó mức lương nhận lại được thì quá thấp, khiến các lái xe không đủ trang trải cuộc sống.
Trước sự việc này, đại diện công ty cổ phần xe khách Thừa Thiên Huế sẽ tổ chức các cuộc họp để giải quyết những tâm tư nguyện vọng của lái xe.
Đây là lần thứ hai.
Lái xe của công ty cổ phần xe khách Thừa Thiên Huế đình công. Điều này đã gây ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của người dân tuyến Huế Đà Nẵng.
Từ đầu tháng 6 cho đến nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam đã ra quân kiểm tra và xử lý các cơ sở kinh doanh buôn bán mũ bảo hiểm không đảm bảo quy định của pháp luật.
Cũng như xử lý hành vi đội mũ bảo hiểm không đảm bảo tiêu chuẩn khi tham gia giao thông bằng xe mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Qua kiểm tra, các tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh đều chấp hành tốt các quy định của nhà nước, có đầy đủ giấy tờ hợp lệ.
Hàng hóa đều có nhãn hiệu dán tem CR theo quy chuẩn, niêm yết giá công khai.
Tuy nhiên, tại một số nơi như là vỉa hè, lòng đường vẫn còn nhiều người bày bán mũ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cán bộ quản lý thị trường Quảng Nam nhắc nhở, lập biên bản tịch thu và tiêu hủy số mũ không đạt chuẩn.
Lực lượng công an đã và đang ra quân kiểm tra mũ bảo hiểm.
Đối với người tham gia giao thông bằng xe mô tô, xe máy, xe đạp điện, đội mũ bảo hiểm không đúng chất lượng, mũ kém chất lượng, không có dán tem CR.
Nhằm nâng cao nhận thức cũng như đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, Vĩnh Phúc hiện có 12 bến phà, bến đò và bến khách ngang sông.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa, Phòng Cảnh sát giao thông đường thủy đã thực hiện nhiều giải pháp.
Góp phần nâng cao ý thức của người dân trong việc tuân thủ nghiêm các.
Quy định đảm bảo an toàn giao thông đường thủy, bảo vệ tính mạng và tài sản cho người dân.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tăng cường công tác quản lý đối với các bến bãi, các phương tiện chở khách ngang sông.
Chủ các phương tiện vận tải, đẩy mạnh kiểm tra xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Để phòng tránh xảy ra tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại các cảng, bến thủy nội địa.
Đối với phòng cảnh sát đường thủy của chúng tôi thì chúng tôi thường xuyên làm cái công tác tuần tra và kiểm tra thực tế tại các bến phà, bến đò.
Trong đó chủ yếu tập trung vào kiểm tra các cái giấy tờ đăng ký đăng kiểm phương tiện và cái chứng chỉ thuyền trưởng của người lái phà.
Đồng thời kiểm tra thực tế cái hoạt động chở khách qua sông.
Làm sao cho những nhân viên làm việc trên bến phà có phát áo phao cho nhân dân đảm bảo an toàn khi qua sông hay không.
Trong đó thì nếu phát hiện ra lỗi vi phạm, chúng tôi xử lý nghiêm khắc theo quy định của Nghị định 93 Chính phủ.
Thường xuyên nhắc nhở các chủ bến đò dọc, đò ngang, phương tiện thủy chở khách về công tác an toàn khi vận chuyển khách. Cứ mở mở ra
Kiểm tra an toàn phương tiện, yêu cầu hành khách mặc áo phao hoặc đeo dụng cụ nổi khi lên đò phà.
Bên cạnh đó cũng thường xuyên kiểm tra tình hình, báo hiệu trên các tuyến sông.
Để chỉ dẫn phương tiện theo thực tế diễn biến luồng lạch, đảm bảo an toàn giao thông đường thủy thông suốt, an toàn.
Chỉ đạo anh em thường xuyên nhắc nhở bà con hành khách qua sông phải mặc áo phao và tuyên truyền vận động.
Mọi người đều tham gia giao thông chấp hành đủ những yêu cầu của bến cũng như là của đường thủy đề ra.
Để đảm bảo an toàn để sau khi qua phà được an toàn thông suốt.
Mặc dù trời nắng nóng, nhưng các thuyền viên vẫn nhắc nhở và phát áo phao, dụng cụ nổi cho người dân.
Để đảm bảo an toàn khi di chuyển qua sông.
Nhất là trong thời điểm mưa lũ sắp tới, lưu lượng dòng chảy trên các tuyến sông tăng cao.
Nhiều điểm có gió lớn, xoáy nước, phức tạp về luồng lạch, làm gia tăng nguy cơ tai nạn giao thông.
Báo cáo với các anh là thường thường tôi ở huyện Lập Thạch là hay qua cái bến phà Đức Bác này.
Về an toàn giao thông là luôn luôn chấp hành tốt mọi cái chủ trương chính sách của nhà nước.
Và an toàn giao thông, khi khách xuống phà là đều được anh em là hướng dẫn mặc áo phao đầy đủ.
Đi trên tàu là an toàn giao thông tuyệt đối.
Báo cáo lại các anh là chúng tôi đi qua cái phà Dĩu Lâu này là chúng tôi rất là yên tâm.
Các anh hướng dẫn khách lên khách xuống để mặc áo an toàn giao thông đúng cái chính sách của nhà nước an toàn giao thông.